Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do tác động của khối không khí lạnh suy yếu và lệch về phía đông.
Nên đêm nay và ngày mai, tại khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến vẫn có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù vào đêm và sáng.
Sang các ngày sau có thể hửng nắng vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 23 đến 27 độ, có nơi cao hơn và nhiệt độ thấp nhất là 19 đến 22 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Và từ ngày mai có thể xuất hiện nắng nóng ở khu vực này với nhiệt độ tăng lên mức là 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng tại khu vực này ở mức là 18 hai mươi một độ, có nơi thấp hơn.
Tại miền Trung, khối không khí lạnh suy yếu nên cũng gây mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác vào đêm và sáng.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đến trưa chiều trời giảm mây hửng nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới tại đây là từ 26 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Thời tiết duy trì ổn định, phổ biến không mưa, trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong khu vực.
Là từ 30 đến 33 độ, thấp nhất là 22 đến 25 độ.
Thời tiết thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân tại đây.
Các tỉnh vùng cao của Tây Nguyên.
Thời tiết trong 3 ngày tới tiếp tục duy trì tình trạng là ít mưa, ban ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất tại đây.
Ở mức là 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng xảy ra cục bộ.
Còn về đêm và sáng sớm.
Do địa hình cao nên trời xe lạnh.
Nhiệt độ sẽ hạ xuống mức là 18 đến 21 độ.
Còn khu vực Nam Bộ.
Dự báo nắng nóng tiếp tục xuất hiện.
Và duy trì tại các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Với mức nhiệt là 35 ba mươi 36 độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh miền Tây.
Nhiệt độ là từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng xảy ra cục bộ.